Chuyển sang phần tin quốc tế, việc Phần Lan và Thụy Điển lựa chọn tham gia tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Là một sai lầm nghiêm trọng và càng làm căng thẳng quân sự tại khu vực gia tăng.
Cảnh báo trên vừa được giới chức Nga đưa ra sau khi hai quốc gia Bắc Âu này đã bày tỏ sẵn sàng gia nhập NATO.
Sau hàng thập kỷ duy trì quan điểm trung lập về quân sự.
Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh, Phần Lan và Thụy Điển lựa chọn tham gia NATO là quyết định sai lầm với những hậu quả khôn lường.
Và cảnh báo mức độ căng thẳng quân sự nói chung sẽ gia tăng.
Điện Kremlin cũng cho biết Moscow đang theo dõi sát tình hình, đồng thời cho rằng động thái của Helsinki và Stockholm.
Sẽ không góp phần củng cố cấu trúc an ninh châu Âu.
Trong khi đó, Quốc hội Phần Lan và Thụy Điển hiện đã bắt đầu tranh luận về nỗ lực gia nhập NATO.
Chính phủ hai nước cũng đề xuất làm việc với Thổ Nhĩ Kỳ về những đảm bảo an ninh mà Ankara yêu cầu.
Phải được đưa ra trong kế hoạch gia nhập NATO.
Trong diễn biến liên quan, phát biểu sau cuộc gặp với Tổng thống Phần Lan.
Sauli Niinisto tại Helsinki, lãnh đạo phe Cộng hòa tại Thượng viện Mỹ Mitch McConnell cho biết.
Quốc hội Mỹ sẽ tìm cách phê chuẩn đơn xin gia nhập NATO của Phần Lan trước kỳ nghỉ thường niên vào tháng 8 tới.
Canada và các thành viên khác của NATO cũng cam kết nhanh chóng phê chuẩn đơn xin gia nhập của Phần Lan và Thụy Điển.